Chuyển trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ hai túi ni lông chứa các chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng hơn 1,8 kg. Hai đối tượng Mao và Niên khai nhận đó là ma túy đá. Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ đối tượng Niên được một người đàn ông Trung Quốc thuê vận chuyển số ma túy trên từ Trung Quốc về Việt Nam để nhận tiền công là 10 triệu đồng. Niên đã nhận lời và gọi điện thuê Mao đi nhận số ma túy trên đưa về giao lại cho Niên và trả công Mao 5 triệu đồng. Khi Mao đang bàn giao số ma túy trên cho Niên thì bị bắt quả tang. Còn tại Sơn La, cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng đã bị bắt quả tang tại khu vực tiểu khu Pa Khen 1, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La. Vào hồi 20 giờ ngày hôm qua mùng 9 tháng 8, lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng.
Giàng A Chứ và Giàng A Nấnh đều trú tại tiểu khu Pa Khen 1, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin và 4.291 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, Giàng A Nánh khai nhận mang số ma túy trên đến nhà chứ để bán kiếm lời.
Nhưng đang giao dịch thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Với thủ đoạn mua lại các công ty đang hoạt động kinh doanh kém hiệu quả.
Sau đó chỉnh sửa thông tin của giám đốc, người đại diện theo pháp luật các công ty.
Và cả công ty được thành lập mới để xuất bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Đã có hàng trăm tỷ đồng được xuất khống hóa đơn do ba đối tượng Hoàng Lệ Hằng sinh năm 1971.
Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1968 và Vũ Kim Oanh sinh năm 1956 cùng chú tại Hà Nội thực hiện.
Vụ việc vừa được Phòng An ninh Kinh tế phối hợp với Phòng An ninh Điều tra Công an tp Hà Nội triệt phá.
Thông tin với các cơ quan thông tấn báo chí.
Cơ quan an ninh điều tra cho biết đối tượng Hoàng Lệ Hằng là kẻ đứng đầu lấy địa điểm làm việc.
Tại quán cà phê thuộc phường Đống Mác, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội để tập hợp chỉ đạo điều hành.
Một nhóm các đối tượng khác tìm kiếm, môi giới mua bán hóa đơn giá trị gia tăng cho các doanh nghiệp.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng, cơ quan an ninh thu giữ 36 bộ dấu pháp nhân công ty ma.
Bộ dấu hộ kinh doanh cá thể, gần 200 quyển hóa đơn có nhiều tờ đã viết nội dung.
Cùng nhiều chứng từ, séc, sổ sách, thống kê ghi chép các loại hóa đơn đã mua bán và hơn 757 triệu đồng tiền mặt.
Theo thông tin ban đầu, từ tháng 6 năm 2014 đến nay, các đối tượng này đã xuất khống hóa đơn.
Với tổng giá trị trên 780 tỷ đồng với 3.150 hóa đơn, gây thất thu thuế khoảng trên 78 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Ngày 8 tháng 8, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố 3 bị can.
Về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ.
Thu nộp ngân sách nhà nước.
Mặc dù không được cơ quan có thẩm quyền cấp phép hoạt động tín dụng, huy động tiền gửi tiết kiệm như các tổ chức tín dụng.
Nhưng hai vợ chồng Khổng Văn Phú và Chử Thị Hòa đã lấy danh nghĩa công ty trách nhiệm hữu hạn Kính Đạt.
Do Phú làm giám đốc để in và phát hành trái phép sổ gửi tiền nhằm huy động tiền gửi của các hộ dân trên địa bàn.
Bằng thủ đoạn này, Phú và Hòa đã chiếm đoạt trái phép của hàng chục hộ dân.
Số tiền lên đến hàng tỷ đồng và mất khả năng thanh toán.
Theo kết luận của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ và cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Thì công ty trách nhiệm hữu hạn Kính Đạt được thành lập ngày 19 tháng 1 năm 2000.
Do Khổng Văn Phú làm giám đốc và Chử Thị Hòa làm kế toán trưởng.
Trụ sở công ty đặt tại khu 8, xã Tứ Xã, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Mặc dù không được cơ quan có thẩm quyền.
Cấp phép hoạt động tín dụng, huy động tiền gửi tiết kiệm như các tổ chức tín dụng.
Nhưng Phú và Hòa đã lấy danh nghĩa công ty Kính Đạt để in và phát hành trái phép sổ gửi tiền.
Nhằm huy động tiền của các hộ dân trên địa bàn.
Công ty còn cam kết khi người gửi có nhu cầu rút tiền.
Chỉ cần thông báo trước 10 ngày, công ty sẽ hoàn trả đủ tiền gốc và lãi.
Vì tin tưởng vào các thông tin in trên sổ gửi tiền và cam kết của vợ chồng Phú Hòa đưa ra.
Nên không ít người dân đã.
Rút tiền từ ngân hàng để gửi vào công ty Kính Đạt để hưởng lãi suất cao hơn lãi suất ngân hàng.
Với phương thức thủ đoạn nêu trên, từ năm 2010 đến năm 2012.
Ngày 1 tháng 8 năm 2016, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã đưa vụ án trên ra xét xử theo trình tự sơ thẩm.
Căn cứ vào hành vi phạm tội của các đối tượng và những diễn biến mới tại phiên xét xử.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ tuyên phạt Khổng Văn Phú và Phạm Thị Hòa phạm tội kinh doanh trái phép.
Theo khoản 2, điều 159 Bộ luật hình sự năm 1999.
Do thời gian tạm giam của Khổng Văn Phú đã bằng với thời gian bị cáo phải chấp hành án và tội kinh doanh trái phép.
Không có trong Bộ luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Nên hội đồng xét xử đã áp dụng các tình tiết có lợi cho bị cáo.
Từ đó quyết định trả tự do cho Khổng Văn Phú ngay tại tòa. Việc mà tòa án tuyên là do quyền của tòa án do luật định. Thế còn quan điểm của Viện Kiểm sát chúng tôi vẫn giữ nguyên là đây phải là phạm tội lừa đảo. Thế còn riêng xử lý vụ án này thì chúng tôi đang có chủ trương ấy là phải báo cáo với Viện Kiểm sát cấp cao tại Hà Nội để xem xét, chúng tôi sẽ kháng nghị bản án này.
Vụ án trên là bài học cảnh tỉnh cho những ai hám lợi, tin tưởng vào hoạt động tín dụng đen để rồi chuốc lấy hậu quả.
Chỉ có các tổ chức tín dụng của nhà nước mới có chức năng huy động tiền gửi.
Và mới bảo vệ những quyền chính đáng của khách hàng, hạn chế những rủi ro đáng tiếc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vừa ra lệnh bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự.
Đối với Lê Hồng Quân, 40 tuổi, trú tại Ninh Sở, Thường Tín, Hà Nội và Nguyễn Duy Trinh, 32 tuổi.
Ở xã Đồng Yên, huyện Bắc Giang, tỉnh Hà Giang để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 7, Lê Hồng Quân và Nguyễn Duy Trinh chuẩn bị hai con dao.
Băng dính bản to rủ nhau đi cướp tài sản. Sau khi bắt taxi đến phường Trần Phú, quận Hoàng Mai.
Thì hai đối tượng yêu cầu lái xe dừng lại. Từ ghế sau, hai đối tượng kề dao vào cổ, đe dọa.
Dùng băng dính trói lái xe taxi rồi cướp đi 1,7 triệu đồng và hai điện thoại di động.
Ngay sau đó, Quân và Trinh bỏ lại bị hại và chiếc taxi bên đường.
Đến đêm ngày 28 tháng 7, công an quận Hoàng Mai nhận được trình báo của bị hại.
Qua điều tra truy xét, đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai đã thực hiện lệnh bắt.
Khẩn cấp Lê Hồng Quân và Nguyễn Duy Trinh. Tiếp tục đấu tranh khai thác, lực lượng công an phát hiện.
Với thủ đoạn này, hai đối tượng đã gây ra một vụ cướp tài sản tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình, vào khoảng 15 h 30 phút ngày 9 tháng 8, Phòng Cảnh sát hình sự.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành triệt xóa trường gà được tổ chức quy mô.
Với nhiều đối tượng tham gia tại khu đất trống thuộc ấp 4 xã Khánh An, huyện U Minh.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 49 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Thu giữ trên 30 triệu đồng, 10 con gà.
Cặp cửa sắt, 21 xe mô tô, 42 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Theo điều tra ban đầu, trường gà trên do Nguyễn Văn Bền, trú tại địa chỉ trên đứng ra tổ chức.
Và hoạt động được vài tháng nay.
Trường gà này luôn được canh gác, cảnh giới nhiều lớp, hàng ngày thu hút rất nhiều đối tượng.
Tại địa phương tham gia.
Hiện các đối tượng có liên quan đã được mời về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục điều tra xử lý.
10 tháng 8. Do chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m nên mưa rào và dông.
Vẫn duy trì tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, với lượng mưa và diện mưa sẽ tăng dần.
Người dân cần đề phòng với tố, lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Khả năng có lũ quét và sạt lở đất.
Nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, từ ngày 11 đến ngày 13, ban ngày trời nhiều mây.
Xen giữa vào đó là những khoảng nắng.
Đến chiều tối, mưa xuất hiện trên khu vực, có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Mưa rông sẽ phần nào gây ra những cản trở đến sinh hoạt, đời sống cũng như là lưu thông của người dân.
Nhiệt độ dao động từ 23 đến 32 độ.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới qua khu vực Bắc Bộ nên thời tiết tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế cũng có những chuyển biến đáng kể.
Những cơn mưa rào sẽ xuất hiện nhiều hơn, cường độ nắng giảm.
Khiến cho nền nhiệt độ ban ngày phần nào bớt oi bức hơn.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Chiều tối mưa rông chỉ xuất hiện mang tính chất địa phương với lượng không nhiều.
Nhiệt độ trong ngày giao động từ 25 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 8, trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ vẫn duy trì cường độ gió Tây Nam hoạt động với mức độ trung bình.
nên mưa rào và rông vẫn xảy ra vào chiều tối và đêm.
Tuy nhiên, số điểm mưa vừa, mưa to cũng đã giảm hẳn.
Nhưng người dân vùng ven biển cần lưu ý với gió giật mạnh.
Ban ngày có nắng xen giữa những khoảng nhiều mây.
Những thông tin dự báo thời tiết đã kết.
Thúc bản tin 113 online cập nhật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.